Nhằm hỗ trợ tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp, Bộ Tài chính đang dự thảo thông tư sửa đổi.
Bổ sung hai thông tư quy định thu phí trong lĩnh vực tài nguyên, môi trường.
Trong đó thì đề xuất giảm mức thu phí là từ 20 đến 30%.
Theo đó, dự thảo bổ sung điều 3 thông tư số 270 quy định mức thu, chế độ thu, nộp.
Quản lý và sử dụng phí thẩm định đề án, báo cáo thăm dò đánh giá trữ lượng.
Khai thác, sử dụng nước dưới đất, phí thẩm định hồ sơ, điều kiện hành nghề khoan nước dưới đất.
Phí thẩm định các đề án khai thác sử dụng nước mặt, nước biển, phí thẩm định đề án xả nước thải.
Vào nguồn nước, công trình thủy lợi do cơ quan trung ương thực hiện thẩm định như sau.
Giảm 20% mức phí quy định tại biểu thức thu ban hành kèm theo thông tư 270 kể từ ngày 2 tháng 3.
Năm 2020 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2020. Đồng thời dự thảo cũng bổ sung điều 3.
Thông tư số 197/2016 TT-BTC quy định mức thu, chế độ thu, nộp, quản lý và sử dụng phí khai thác sử dụng thông.
Dữ liệu khí tượng thủy văn như sau: giảm 30% mức phí quy định tại biểu thức thu mua ban hành kèm theo thông tư 197 kể từ tháng 3.
Năm 2020 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021.